Đồn biên phòng Trung Bình phối hợp với Hải đội 2, Bộ đội Biên phòng tỉnh Sóc Trăng và Ủy ban Nhân dân thị trấn Trần Đề, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng đã tặng 1.000 lá cờ Tổ quốc và 150 tấm ảnh Bác Hồ, 90 phao cứu sinh cho ngư dân các xã biên giới biển huyện Trần Đề.
Đại tá Lê Văn Anh, Phó Chính ủy Bộ đội Biên phòng Sóc Trăng khẳng định, sự có mặt của ngư dân trên các vùng biển Việt Nam không chỉ đơn thuần là những hành trình khai thác, đánh bắt hải sản, mà hình ảnh mỗi tàu, thuyền đánh cá của ngư dân với lá cờ đỏ sao vàng là những cột mốc sống, khẳng định chủ quyền biển đảo thiêng liêng, bất khả xâm phạm của Tổ quốc. Dịp này, các
Đồn biên phòng thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh Sóc Trăng cũng đã trao tặng 2.000 lá cờ Tổ quốc, 500 ảnh Bác Hồ và trên 100 phao cứu sinh cho ngư dân các xã của tỉnh Sóc Trăng.